Ngày 2 tháng 7 tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị công bố kết quả bước đầu.
Về các giải pháp vaccine, chế phẩm sinh học trong phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Thông tin vui với người chăn nuôi lợn đó là đến hôm nay, việc nghiên cứu sản xuất vaccine phòng dịch tả lợn châu Phi.
Tại nước ta tiếp tục có bước tiến mới với kết quả bước đầu rất khả quan.
Sau thời gian nghiên cứu, đến nay Học viện Nông nghiệp Việt Nam đã có sản phẩm vaccine dịch tả lợn châu Phi.
Vô hoạt thế hệ mới. Học viện tiến hành tiêm thử nghiệm vaccine cho đàn lợn của ba hộ gia đình bị bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Kết quả bước đầu cho thấy toàn bộ 17 trên 18 con lợn nái và 15 con lợn thịt đều sống khỏe mạnh sau hơn 2 tháng.
Một số nái đã đẻ và lợn con khỏe mạnh. Những lợn không được tiêm vaccine của ba hộ gia đình tiêm thử nghiệm.
Đều chết do dịch tả lợn châu Phi. Có thể nói việc nghiên cứu và thử nghiệm thành công vaccine phòng dịch tả lợn châu Phi.
Là tín hiệu vui cho ngành chăn nuôi lợn của nước ta hiện nay.